Thời gian gần đây, lực lượng chức năng thành phố Hà Nội liên tục phát hiện nhiều vụ việc mua bán, vận chuyển dụng cụ test nhanh COVID-19 nhập lậu, không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc.
Và ngay trong sáng ngày hôm nay, hàng nghìn bộ test nhanh nhập lậu đã bị đội cảnh sát kinh tế công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội phát hiện thu giữ.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát việc chấp hành giãn cách xã hội trên địa bàn phường Xuân Đỉnh vào sáng nay.
Cơ quan công an phát hiện đối tượng Phan Văn Tuấn đang vận chuyển hai thùng xốp, bên trong có chứa hàng nghìn bộ test nhanh covid mười chín.
Tại cơ quan công an, Tuấn khai nhận đã đặt mua số hàng này từ Đức, sau đó vận chuyển lậu về Việt Nam để bán kiếm lời.
Mỗi một hộp test nhanh như thế này, Tuấn nhập về với giá khoảng 200.000 đồng, sau đó giao bán trên mạng xã hội với giá 450.000 đồng.
Mặc dù toàn bộ hàng hóa không có hóa đơn chứng từ, không rõ nguồn gốc xuất xứ và cũng không được cơ quan y tế cấp phép sử dụng trong nước.
Thế nhưng Tuấn vẫn khẳng định đây là hàng tốt và hành động của mình không có gì sai.
Cái hàng như thế này rất nhiều người không có tâm, người ta bán đến 1,8 triệu, 1,7 triệu. Mà trong khi bọn em không muốn tình huống này xảy ra, mà chỉ bán cái này với giá chỉ có 450.000 thôi để đảm bảo mà chất lượng lại rất tốt. Em muốn mọi người mình được dùng cái loại tốt đấy thôi, trong khi đội ngũ y tế chưa thể giải quyết được cho tất cả mọi người. Thì cái này là hành động đúng, mặc dù nó sai luật pháp nhưng về mặt bọn em làm là rất vì cái tình cảm.
Theo cơ quan công an, khách mua của Tuấn đa phần là các đầu nậu nhỏ lẻ.
Sau khi qua tay những đối tượng này, mỗi bộ test sẽ bị thổi giá lên tới 1,2 đến 1,3 triệu đồng.
Với số hàng này, nếu bán chót lọt ra thị trường, các đối tượng có thể thu lợi bất chính hàng trăm triệu đồng.
Đây không những là hành vi trục lợi từ dịch bệnh mà còn gây khó khăn cho công tác chống dịch của cơ quan chức năng.
Buôn bán những thiết bị y tế chưa qua kiểm định.
Khi mà dịch bệnh xảy ra thì trước hết là mình cũng phải tin tưởng tuyệt đối vào sự lãnh đạo của chính phủ.
Thứ hai là chúng ta khi mua những cái mặt hàng thuốc này thì chúng ta cũng nên là đến các nhà thuốc để mua cho nó đảm bảo.
Tránh cái việc mà mua trên mạng, bởi vì khi mua trên mạng thì chúng ta không kiểm soát được cái nguồn gốc chất lượng.
Vì những cái mặt hàng thuốc này thứ nhất là không.
Có nguồn gốc hàng hóa.
Không có thể.
Cái thứ hai nữa là không được kiểm định của Bộ Y tế.
Thì do vậy mà khi người tiêu dùng sử dụng cái sản phẩm này thì chắc chắn là cái kết quả không được như mong muốn.
Dịch bệnh diễn biến phức tạp lại là cơ hội cho một số đối tượng lộng hành.
Chỉ tính từ đầu tháng 6 đến nay, các cơ quan chức năng tại Hà Nội đã phát hiện 5 vụ nhập lậu, buôn bán các bộ test nhanh COVID-19.
Không có hóa đơn chứng tử.
Thu giữ hàng chục nghìn que test không đủ điều kiện.
Lưu thông ra thị trường.
Hiện công an quận Bắc Từ Liêm đang mở rộng điều tra, đồng thời củng cố hồ sơ để xử lý nghiêm đối tượng trước pháp luật.